Thưa quý vị, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai việc kiểm soát người vô gia cư.
Bằng cách đưa về tập trung để lo ăn ở sinh hoạt chăm sóc y tế nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Động thái này được đưa ra khi mà thực hiện quyết liệt sau khi Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Yêu cầu quân đội và công an vào cuộc.
Tối 23 tháng 8, Công an quận Phú Nhuận chia làm 4 tổ công tác tiến hành tuần tra khép kín địa bàn.
Để vận động người lang thang vô gia cư về trung tâm an sinh xã hội để phối hợp với chính quyền thành phố.
Trong việc thực hiện các giải pháp ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh. Rà soát lên danh sách những đối tượng lang thang cơ nhở, không rõ nơi cư trú, thực hiện test nhanh Covid. Nếu những vị này là thuộc diện là âm tính thì phối hợp với.
Không chỉ những người vô gia cư, trong số những hoàn cảnh được đưa về khu tập trung.
Có cả những lao động nghèo bị mất việc làm, không có thu nhập, rời thành phố cũng không được.
Mà ở lại cũng không xong khi không có tiền trả nhà trọ nên đành phải ra đường sống cơ nhở.
Vào sự giúp đỡ của cộng đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ, lực lượng chức năng đã đồng loạt tiến hành thu gom.
Lên danh sách đưa những người này về các điểm tập trung tạm thời, đảm bảo cuộc sống trước mắt cho họ.
Cái thời gian dịch bệnh thì rất nhiều bà con là có thể là từ cái chỗ mà họ thuê nhà đó, rồi không có cái điều kiện về nhà ở, chủ nhà lấy lại nhà.
Thì họ bắt đầu là họ ra đường.
Và khi họ ra đường như vậy đó thì quá trình anh em đi làm thì mới phát hiện là.
Nhiều trường hợp sống ngoài đường như vậy thì họ là dương tính.
Khi mà mình test nhanh á, mình thấy dương tính.
Và cái chủ trương đầu tiên thì mình thấy là bà con mà để cho bà con sống cơ nhở ở bên ngoài.
cái việc đầu tiên là mình thấy là cái đời sống của người ta

Trong tình hình dịch bệnh bây giờ mà để cho bà con mình sống cơ nhỡ thì cái quan điểm đó là.
Thấy là nó không có được.
Cho nên là lãnh đạo quận thì cũng đã có những cái chủ trương ngay từ đầu.
Là phải xem xét để tính toán làm sao tìm một cái nơi để đưa bà con là về khu này.
Ngoài ra, việc để bà con ở ngoài đường khi mắc Covid-19 thì rất dễ lây lan nhanh ra cộng đồng.
Vì vậy, việc thu gom đưa người vô gia cư cơ nhở về điểm tập trung sẽ dễ tiện chăm sóc.
Y tế và có chỗ nghỉ ngơi.
Bà con ở đây sẽ được phục vụ ăn uống đầy đủ.
Nhiều quận huyện cũng sẽ test nhanh lấy mẫu và lên kế hoạch tiêm vaccine cho đối tượng này.
Bữa ăn có cơm, có đồ mặn, có đồ xào, có canh.
Dương tính thì mình cứ đưa vào các cái trung tâm cách ly của mình thôi.
Thì hiện nay mình vẫn đang làm như vậy.
Thì bây giờ có được cái chỗ này thì các phường đỡ ở cái chuyện là không có rải rác.
Mà sẽ tập trung hết về chỗ này thì nó sẽ đỡ hơn và nó thuận lợi hơn trong công tác.
Việc quyết liệt tập trung người vô gia cư, người sống lang thang tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ giúp ngăn chặn được nguy cơ lây nhiễm từ những người này.
Đồng thời, đây là một chính sách nhân văn.
Chính quyền đã kịp thời chăm lo an sinh xã hội cho những người cùng cực vượt qua khó khăn của dịch bệnh.